Tại buổi tiếp Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu sang thăm Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng và hết lòng vun đắp cho mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Thay mặt chính phủ, Thủ tướng tin tưởng chắc chắn rằng dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Nhân dân Lào anh em sẽ tiếp tục giành được nhiều thắng lợi mới to lớn hơn nữa.
Thủ tướng nêu rõ, hợp tác giữa hai nước trong thời gian gần đây đạt được nhiều kết quả tích cực.
Việt Nam cũng đặc biệt vui mừng về kết quả chuyến thăm hữu nghị chính thức Lào của đồng chí Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng vừa qua, tạo dấu ấn và động lực mạnh mẽ cho quan hệ hai đảng.
Hai nhà nước ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả.
Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu chân thành cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian đón tiếp.
Với tình cảm nồng nhiệt và thân thiết.
Nhân dịp này, đồng chí mong muốn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp tục có nhiều đóng góp.
Vào phát triển mối quan hệ đoàn kết đặc biệt giữa hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Lào hoan nghênh Đảng, Nhà nước Việt Nam đã đăng cai tổ chức thành công.
Hội nghị cấp cao Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai thể hiện vai trò quan trọng của Việt Nam.
Trong việc xây dựng và đóng góp vào hòa bình, ổn định của thế giới, khẳng định Việt Nam là nơi an toàn.
Ổn định, khẳng định vai trò và vị thế của Việt Nam ngày càng được củng cố trên thế giới.